Liên quan đến tình hình giao thông trong những giờ cuối cùng của kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Đúng như dự đoán thì lượng người dân di chuyển về thủ đô Hà Nội đã tăng lên đột biến.
Tuy nhiên, theo ghi nhận đến thời điểm 17 giờ chiều ngày hôm nay, tình trạng ùn tắc giao thông đã không xảy ra.
Bởi lực lượng chức năng đã có nhiều phương án để phân luồng từ xa hợp lý.
Ghi nhận tại khu vực cửa ngõ phía Nam thủ đô Hà Nội, cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Có lượng phương tiện lưu thông tăng vọt trong chiều ngày hôm nay.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt từ sớm, phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức mở cho 3 làn xe đi vào hướng đường nhánh, đường gom nhằm phân bổ lưu lượng, tránh tình trạng ùn tắc. Để hạn chế xử lý ùn tắc.